Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê ở Bình Định, đã mất tích ở bến xe miền Đông, sau đó tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn.
Tại buổi họp, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh nhận định rằng nạn nhân đến khu vực sông Sài Gòn để tự tử.
Tuy nhiên, về nguyên nhân của vụ việc dẫn đến tự tử thì hiện chưa xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định vụ việc không có dấu hiệu của một vụ án mạng.
Và trong ngày hôm nay, người nhà của nạn nhân đã hoàn tất các thủ tục để đưa thi thể Nghĩa về quê nhà an táng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Nhân.
Sinh năm 1982, trú tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Nguyễn Thiện Nhân là nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh Đồng Tháp. Lợi dụng vị trí công tác, Nhân vay tiền của nhiều người để chi trả cho các khoản nợ.
Và sử dụng vào mục đích cá nhân với số tiền gần 50 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo những ai là bị hại trong vụ án nêu trên.
Thì đến trình báo tại số 246 Lê Đại Hành, phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.

Sinh năm 1977, giám đốc công ty Hùng Thanh và Nguyễn Quốc Tuấn sinh năm 1985.
Nguyên là trưởng ban quản lý trung cư Carina về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan tố tụng xác định hai bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự trong vụ cháy trung cư Carina Plaza.
Tại 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8 khiến 13 người chết và 60 người bị thương.
Theo cáo trạng, thiệt hại của vụ cháy dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khiến 13 người tử vong.
Trên 60 người bị thương, 492 xe máy bị cháy, 81 ô tô và 5 xe đạp hư hỏng nặng.
Thiệt hại theo kết luận giám định xác định khoảng 4 tỷ đồng.
Và đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và bị hại thỏa thuận bồi thường.
Theo điều tra kết luận, Tùng được ban quản lý trung cư thông báo về tình trạng hệ thống phòng cháy.
Chữa cháy tự động không hoạt động nhưng không triển khai sửa chữa thay thế.
Còn ông Tuấn với tư cách là trưởng ban quản lý trung cư biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy.
Chữa cháy không hoạt động nhưng đã không thực hiện đầy đủ trách nhiệm.
Không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh phải thay thế sửa chữa nhằm khắc phục vận hành.
Hoạt động báo cháy, chữa cháy, cứu hộ.
Từ đó dẫn đến hậu quả khi xảy ra vụ hỏa hoạn, hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Hoặc hoạt động không hiệu quả gây ra vụ cháy với thiệt hại lớn.
Được biết, chủ đầu tư công ty Hùng Thanh đã hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Viện phí cho các nạn nhân và bồi thường thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Vi Văn Thoại, sinh năm 1970, trú tại thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định về hành vi giết người.
Do nhiều năm mâu thuẫn tranh chấp đất đai với gia đình của anh trai ruột.
Vào lúc khoảng 16 h ngày 27 tháng 1, tại đoạn ngã ba Pò Giang thuộc thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định.
Thoại đã dùng súng kíp tự chế có cha đầu đạn vũ khí quân dụng bắn vợ chồng cháu ruột là Vi Văn Bình và chị Nông Thị Huệ.
Sau khi gây án, Thoại đã bỏ trốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Cho đến ngày 12 tháng 2 vừa qua, đối tượng quay về cùng vợ là Hoàng Thị Duyên lẩn trốn lần nhà.
Lẩn trốn ở gần nhà trong hang và chiếc hầm tại khu đồi Khuổi Kẹn, thôn Nà Đon, xã Đồi Cấn.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Duyên biết tin chồng bị bắt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an thu giữ tang vật của vụ án gồm một khẩu súng tự chế, hơn 60 viên đạn.
Gam đạn bi gang, gần 82 gam thuốc súng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường 53 tuổi, Phạm Thanh Sang.
40 tuổi, Hồ Tuấn Linh 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê 38 tuổi, Nguyễn Văn Minh 31 tuổi.
Cùng chú về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, các bị cáo cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, tại khu vực vành đai biên giới Rạch Chắc Di thuộc phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, lực lượng chức năng phát hiện có 4 đối tượng trên thuyền chạy từ hướng Campuchia.
Về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Khi thấy lực lượng chức năng, bốn đối tượng cặp vào bờ rồi chạy về phía Campuchia.
Một đối tượng ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 đô la Mỹ, tương đương gần 11 tỷ đồng.
Cho nên đã tiến hành lập biên bản xử lý hành chính và tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Cho đến ngày 6 và ngày 9 tháng 7 năm 2021, Sang Linh ra đầu thú, còn Lê và Minh bị bắt giữ.
Điều tra trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Cũng tự thú trước đó có tham gia vận chuyển 470.000 đô la Mỹ cùng với Sang và Linh.
Qua điều tra, bốn đối tượng đã khai nhận tham gia đường dây vận chuyển hàng hóa tiền tệ cho Hạnh.
Từ Campuchia về Việt Nam và được trả tiền công từ 3 cho đến 4 triệu đồng mỗi tháng.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, Hạnh đã chỉ đạo kêu Sang cùng Minh, Linh và Lê qua Campuchia.
Nhận số tiền là 470.000 đô la Mỹ vận chuyển về Việt Nam thì đã bị phát hiện.
Riêng Hạnh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định bị cáo Hạnh là người chỉ đạo Sang, Linh, Lê Minh.
Vận chuyển trái phép số tiền đô la Mỹ trên về Việt Nam.
Diễn biến của phiên tòa sẽ được cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Theo Bộ Y tế thì so với tỷ lệ tử vong chung là 1,9.
Thì tỷ lệ trẻ em mắc COVID-19 tử vong hoặc là có biến chứng nặng thấp hơn nhiều lần.
Tuy nhiên, trẻ mắc bệnh cũng có thể gặp các biến chứng hậu COVID-19 và có thể diễn tiến nặng dẫn đến tử vong.
Chưa kể đến tình trạng là với biến thể Omicron, tỷ lệ lây nhiễm ở trẻ em, đặc biệt là trẻ chưa được tiêm chủng lại cao hơn.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo việc tiêm vaccine phòng COVID-19 sẽ giảm việc lây nhiễm ở trẻ, giảm tình trạng nặng khi mắc.
Và hiện nay đã có 44 quốc gia vùng lãnh thổ triển khai việc tiêm chủng cho trẻ lứa tuổi từ 5 đến 11 tuổi.
Kính thưa quý vị, ngày 16 tháng 2, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi văn bản thông báo kết luận giám định.
Cho mẹ bé gái 8 tuổi bị nhân tình của cha đẻ bạo hành tử vong.
Và theo đó thì kết luận nguyên nhân khiến nạn nhân tử vong là bị phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi số 19822 KLGDPI.
Ngày 20 tháng 1 của phòng kỹ thuật hình sự công an tp hcm.
Thì cháu gái 8 tuổi tử vong do phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Ngay khi có kết luận này, Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm đã nhận bảo vệ quyền lợi cho bé.
Cũng vừa có đơn kiến nghị thay đổi tội danh để điều tra đối với cha ruột của bé là Nguyễn Kim Trung Thái về tội giết người.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, bảo vệ quyền lợi cho bé cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiếp nhận đơn kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Theo đó, luật sư kiến nghị thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Thái từ tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm sang tội giết người với vai trò đồng phạm.
Theo đơn kiến nghị, luật sư cho rằng nạn nhân hoàn toàn lệ thuộc và không dám có hành vi phản kháng đối với hành động đánh đập của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ Gia Lai.
Địa điểm xảy ra tội phạm là một căn hộ khép kín và người mà bé có thể trông cậy duy nhất là Thái.
Tuy nhiên, Thái đã đồng thuận với hành vi đánh đập của Trang.
Về camera trong căn hộ, Thái là người cài đặt truy cập bằng điện thoại của mình, nên bất cứ lúc nào Thái cũng có thể theo dõi hoạt động của Trang và nạn nhân.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt để tạm giam của công an cung cấp đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Ghi, Bình Thuận tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ phát hiện hai thiếu nữ nằm bất động trên bờ biển tại thị xã La Ghi, Bình Thuận.
Trong đó thì một em tử vong khi được phát hiện, còn một em thì nguy kịch đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Theo đó, vị trí phát hiện hai em nữ cách bãi tắm Đồi Dương, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận khoảng 300 mét. Khu vực này vắng vẻ, không có nhà dân.
Nhận được tin báo, công an đã đến hiện trường và xác định một em nữ đã tử vong, em nữ còn lại vẫn còn thở nên đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực La Ghi cấp cứu.
Bước đầu xác định em nữ tử vong tên Tuyết, sinh năm 2005, ngụ tại địa phương. Bé gái đang được cấp cứu tên Quỳnh.
Thi thể em Tuyết sau đó được đưa đi để phục vụ công tác khám nghiệm tử thi. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Nhân.
Sinh năm 1982, ngụ phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra ban đầu, Nhân là nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh Đồng Tháp. Năm 2019, do đầu tư thua lỗ mất khả năng trả nợ.
Lợi dụng vị trí công tác, Nhân vay tiền của nhiều người để chi trả cho các khoản nợ khác và sử dụng vào mục đích cá nhân.
với số tiền gần 50 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo những ai là bị hại trong vụ án nêu trên.
đến trình báo tại số hai trăm bốn mươi sáu đường lê đệ hành phường mỹ phú thành phố cao lãnh tỉnh đồng tháp số điện thoại sáu mươi chín ba trăm sáu mươi hai hai trăm linh một
069 362 0201. Ngày 16 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Thành, 23 tuổi, quê tỉnh Khánh Hòa, 10 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, vào ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Tại quán cháo vịt của anh Bùi Văn Quân, ngụ phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra mâu thuẫn trong việc tính tiền ăn nhậu giữa Thành và anh Quân, dẫn đến đánh nhau và đã được mọi người trong quán can ngăn.
Sau đó Thành đi về nơi ở cách quán nhậu của anh Quân khoảng 200 mét thì quay lại dùng con dao.
Chém một nhát vào phần đỉnh đầu của anh Quân gây thương tật 22% nhưng bị bắt sau khi gây án.
Việc Thành sử dụng hung khí chém vào đỉnh đầu của anh Quân là vị trí trọng yếu, nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong.
Tuy nhiên anh Quân may mắn không thiệt mạng bởi lý do khách quan.
Nằm ngoài ý chí chủ quan của bị cáo nên Thành bị truy tố về tội giết người.
Khái niệm hậu Covid không còn xa lạ nữa mà rất là nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố đã và đang triển khai khám.
Điều trị các triệu chứng này và đặc biệt là việc điều trị hậu Covid-19 bằng đông y đang thể hiện rõ hiệu quả tại Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an.
Theo thống kê, các trường hợp F sau khi khỏi bệnh hầu hết đều rơi vào trạng thái mệt mỏi kéo dài từ vài ngày, vài tuần, thậm chí nhiều tháng.
Rối loạn lo âu, lo lắng quá mức, vị giác bị thay đổi, rối loạn giấc ngủ là những triệu chứng thường gặp của những bệnh nhân đến khám và điều trị hậu Covid-19 tại Bệnh viện 30 tháng 4.
Sau hơn một tháng thử nghiệm.
Sáng nay, đơn vị điều trị hậu Covid-19 trực thuộc khoa Y học cổ truyền Bệnh viện 30 Tháng 4 chính thức được khánh thành.
Trước cái tình hình hiện tại mà rất là nhiều những bệnh nhân mà sau khi bị nhiễm Covid thì tới khám.
Những phòng khám bệnh viện 30 tháng 4 thì bệnh nhân rất là nhiều những triệu chứng.
Giống như là triệu chứng về thần kinh, giống như là bệnh nhân đau đầu, rồi thì bệnh nhân giảm trí nhớ, rồi bệnh nhân mệt mỏi.
Thì y học cổ truyền mình từ lâu thì có rất là nhiều những cái bài thuốc.
Rồi có những phương pháp không dùng thuốc giống như là châm cứu, xoa bóp, bốn hiệp dưỡng sinh.
Thì giúp cho điều trị ở những cái tình trạng trên, những cái triệu chứng trên.
Do vậy là cái mục tiêu hướng tới đó là giúp cho bệnh nhân cải thiện được những cái triệu chứng hậu Covid.
Hai là nâng cao cái chất lượng cho bệnh nhân.
Khi làn sóng Covid-19 thứ tư đã lắng xuống, ngoài việc tập trung nguồn lực vào ngăn chặn sự bùng phát của đại dịch.
Các bệnh viện bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến giải pháp khắc phục những hệ lụy đối với sức khỏe.
Tinh thần của con người, giúp những F sau Covid giảm thiểu tối đa những tổn thương về tinh thần, sức khỏe.
Còn phòng khám hậu Covid 30 tháng 4 này thì xây dựng trên cơ sở là kết hợp giữa y học cổ truyền với y học hiện đại.
Do vậy là cái hướng tới làm sao cho bệnh nhân mà giúp bệnh nhân mà cải thiện được cái chất lượng cuộc sống.
Hai là bệnh nhân giảm thiểu những cái triệu chứng mà gây khó chịu cũng như là làm cho bệnh nhân yên tâm.
Coi như là cảm thấy yên tâm rồi trở về cái hoạt động bình thường.
Việc kết hợp Đông Tây y trong điều trị hậu.

Không phải là vấn đề mới.
Tại Bệnh viện 30 Tháng 4, các phương pháp điều trị được triển khai như tập thở.
Các bài tập phục hồi chức năng hô hấp, khí công dưỡng sinh.
Sử dụng thuốc y học cổ truyền, thủy châm, xoa bấm huyệt.
Bệnh nhân hậu Covid sẽ được thăm khám và thực hiện các phương pháp cận lâm sàng.
Đồng thời điều trị kết hợp giữa y học cổ truyền, y học hiện đại và vật lý trị liệu giúp tăng hiệu quả điều trị.
Nói chung là mình thấy có tiến triển là ok rồi.
Hiện nay là đi đứng được tương đối rồi tay.
Chân giờ là không còn như hồi xưa.
Nó đau cơ, đau khớp, nó khó chịu ghê à.
Đó. Thì thực sự trước đây tôi cũng có điều trị khớp ở tại khoa Đông y này.
Thì một thời gian là ok.
Rồi tôi cũng đi du lịch quá trời, đi thoải mái.
Rồi bị cái F0 hồi tháng 8.
Rồi sau đó thì ở nhà suốt luôn.
Thì bây giờ thì nó có đỡ nhiều lắm.
Tôi.
Tôi nằm viện là cũng nằm viện 30 tháng 4 đây luôn.
Xong rồi hết bệnh thì ra.
Thì giờ thấy Đông y bản thân là khách hàng.
Tức là bệnh nhân thân thiết của Đông y.
Bây giờ thì nghe khoa có mở cái khoa hậu Covid đó.
Thì mình vô đăng ký mình làm.
Mình khám lại.
Cũng thấy khá nhưng mà cũng được một tháng.
Chúng ta đã.
Cũng cái khứu giác thì vẫn còn chút chút.
Cũng không hay bằng hồi trước.
Nhưng mà bác sĩ nói là từ từ.
Hội chứng hậu Covid nói chung không nặng.
Có thể bước đầu giải quyết nhanh gọn.
Hiệu quả bằng sự chăm sóc theo đông y.
Với trường hợp bệnh nhân nhẹ và trung bình.
Sẽ được điều trị ngoại trú tại khoa y học cổ truyền.
Của bệnh viện 30 Tháng 4.
Trường hợp bệnh nhân cần nhập viện hoặc bệnh nhân nặng.
Bác sĩ nội khoa sẽ chỉ định nhập nội trú.
Tại khoa phòng phù hợp với y học cổ truyền.
Và phục hồi chức năng.
Tiếp tục với một thông tin y tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, mắc Covid-19 với những triệu chứng nhẹ.
Nhanh khỏi, thậm chí là mắc bệnh mà cha mẹ không hề hay biết.
Nhưng sau đó thì rất nhiều trẻ bất ngờ diễn biến nguy kịch.
Sau khoảng từ 1 đến 2 tuần đã khỏi bệnh.
Các bác sĩ cho biết đây là hội chứng MIS-C.
Hay còn gọi là hội chứng viêm đa hệ thống.
Xuất hiện sau khi trẻ nhiễm covid mười chín.
Khoảng 3 tuần trở lại đây.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Số trẻ nhập viện điều trị hội chứng này.
Đang có xu hướng tăng.
Và đáng lo ngại hơn là ở bệnh viện tuyến huyện, tuyến tỉnh.
Nhiều trẻ chưa được chẩn đoán đúng bệnh.
Dẫn đến việc điều trị lâu mà không khỏi.
Phải chuyển đến bệnh viện tuyến trung ương.
Trong tình trạng rất nặng.
Cách đây 2 tuần, bệnh nhi này có biểu hiện đau họng.
Tại bệnh viện huyện, trẻ được chẩn đoán.
Mắc viêm họng, viêm amidan.
Sau 6 ngày điều trị không khỏi.
Lại có biểu hiện sốt cao, phù nề.
Trẻ được chuyển đến bệnh viện tỉnh.
Với chẩn đoán suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Do tình trạng nặng, trẻ được chuyển đến.
Bệnh viện Nhi Trung ương, được chẩn đoán.
Mắc hội chứng MIS-C do trước đó đã nhiễm COVID-19.
Điều đáng nói là gia đình không biết.
Trẻ đã từng mắc COVID-19. Sau khi nằm đến một tuần là cháu bác sĩ kết luận cháu là không tìm ra bệnh cho cháu.
Các bác chuyển lên cháu lên tỉnh, tỉnh xong các bác lại kết luận là cháu bị nhiễm trùng đường huyết. Còn bệnh nhi này nhập viện trong tình trạng.
Sốc rối loạn đông máu.
Các bác sĩ phải cho trẻ thở máy chống sốc.
Sử dụng nhiều thuốc vận mạch.
Lọc máu hỗ trợ chức năng thận.
Hiện sức khỏe của trẻ đã được cải thiện.
Được biết, từ giáp Tết Nguyên đán đến nay.
Đã có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự.
Phải nhập viện điều trị.
Trong những trường hợp mà đã nhiễm covid.
Mà sau đó xuất hiện các cái triệu chứng như thế này.
Thì nó sẽ giúp cho các bác sĩ.
Nó sẽ định hướng nhanh hơn.
Tới cái hội chứng MIS-C.
Còn đối với các cái nhóm trẻ.
Mà không bị.
Mẹ không biết.
Thì vào có nhiều khi nó bị lẫn với bệnh cảnh khác.
Thì các bác sĩ tại các bệnh viện.
cũng phải làm thêm một cái xét nghiệm
Để khẳng định rằng bé từng bị nhiễm virus covid.
Theo các bác sĩ.
Ở trẻ em, tỷ lệ mắc hội chứng.
Viêm đa hệ thống chỉ khoảng 2 trên 100.000 người.
Nhưng hậu quả rất nặng.
Và là nguyên nhân chính gây tử vong.
Sau mắc covid 19.
Hội chứng này gây tổn thương nhiều cơ quan.
Trong cơ thể trẻ như.
Đường tiêu hóa, hệ thống tim mạch, thận.
Hội chứng MIS-C nó lẫn vào rất nhiều bệnh khác.
Ví dụ như là hội chứng thực bào máu này.
Hội chứng Kawasaki này.
Rất là nhiều bệnh hoặc là sốc nhiễm trùng.
Toxic sốc.
Nên nhiều khi bác sĩ cũng sẽ bị lẫn vào.
Rất nhiều cái bệnh cảnh như vậy.
Và trong khuyến cáo của cái phác đồ Bộ Y tế.
Cũng khuyến cáo là chúng ta phải loại trừ được.
Các cái hội chứng, các cái bệnh khác.
Trước khi nghĩ tới MixC.
Do vậy thì sắp tới.
Thì cái phác đồ cũng đã từng ban hành rồi.
Thì cũng được tập huấn và phổ biến.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Với trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Các gia đình không được chủ quan.
Sau khi trẻ âm tính khoảng 2 đến 6 tuần.
Nếu có biểu hiện sốt cao trở lại.
Phát ban, phù nề.
Rối loạn tiêu hóa, mệt.
Da tái, nhịp tim nhanh.
Gia đình cần cho trẻ đi khám.
Để được chẩn đoán sớm và điều trị.
Trong trường hợp trẻ không nhiễm bệnh.
Nhưng khu vực sinh sống có nhiều người mắc covid mười chín.
Cha mẹ cần quan sát.
Để đưa trẻ đi khám và điều trị đúng hướng kịp.